Tại Thừa Thiên Huế, trưa nay do trời mưa to nên các lực lượng tìm kiếm 12 công nhân còn mất tích.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba, Thừa Thiên Huế đã phải tạm rút về thủy điện Rào Trăng 4.
Đây là lần thứ ba công tác tìm kiếm 12 công nhân còn mất tích tại đây bị gián đoạn vì thời tiết bất lợi do bão lũ, trời mưa to.
Tính đến nay, các đơn vị tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã huy động 8 phương tiện cơ giới.
Chó nghiệp vụ cùng 200 cán bộ chiến sĩ công nhân san ủi gần 70% khối lượng đất đá bị sạt lở.
Tuy nhiên, có quá nhiều đất đá bị sạt lở tại khu vực được cho là điểm vùi lấp các nạn nhân.
Vì vậy, dù điều kiện thời tiết thuận lợi cũng phải mất ít nhất từ 4 đến 5 ngày, lực lượng cứu hộ mới xử lý xong lượng đất đá này.